Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định cũng đã chỉ đạo các đơn vị trực thuộc.
Trong đó có đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Quy Nhơn, triển khai quyết liệt các biện pháp ứng phó.
Phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn khu vực cửa khẩu Cảng Quy Nhơn.
Xác định công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 là nhiệm vụ trọng tâm cấp bách.
Đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Quy Nhơn đã tăng cường lực lượng, chủ động nắm chắc tình hình.
Diễn biến dịch, tích cực tuyên truyền vận động cán bộ chiến sĩ và người dân trên địa bàn đóng quân.
Nhận thức được tình hình phòng chống dịch, khẩn trương tiến hành các biện pháp phòng chống theo phương châm 4 tại chỗ. Đơn vị cũng đã triển khai, đặc biệt là cái đội vận động quần chúng của đồn chủ động phối hợp với các cái ban ngành đoàn thể của địa phương trên chính phường chủ động làm tốt cái công tác phòng dịch, trong đó là đặc biệt là các cái khuyến cáo của.
Bên cạnh đó, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Quy Nhơn cũng tăng cường công tác kiểm tra.
Giám sát các phương tiện vận tải cảng biển, phương tiện du lịch, các tàu cá ngư dân.
Kịp thời khuyến cáo cho các thuyền trưởng, thuyền viên và khách du lịch có các giải pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Hạn chế thấp nhất việc cấp phép cho thuyền viên lên bờ.
Trường hợp cấp phép phải thông báo cho các cơ quan kiểm dịch y tế theo dõi và giám sát.